giáo sư tiến sĩ ngô đức thịnh đã nhận định
chúng ta thiếu hụt hẳn một truyền thống văn hóa biển đại dương
Nối. Chúng ta chỉ tập huấn cho họ về những cái phương thức khai thác biển, rồi bám biển, rồi đánh bắt như thế.

điều đáng tiếc là vừa qua chúng ta chỉ chú ý đến vốn và kỹ thuật
mà chưa chú ý đúng mức tới việc bồi bổ

coi như đổ biển không phải vì chúng ta thiếu tiền thiếu kỹ thuật
mà là vì chúng ta thiếu con người có tri thức biển tâm thế biển
đó là điều chúng tôi muốn nhắn gửi về văn hóa gắn với kinh tế là vậy
Biển ở Khánh Hòa, thực tiễn đã thấy rõ. Ngư dân quan tâm, hào hứng theo hướng này. Những con tàu mới này tiếp tục giúp sức.
Cho sự phát triển ngành thủy sản và góp phần cùng các lực lượng khác bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia. Để vươn khơi hướng ra biển lớn, ngư dân tự nguyện thành lập các đội.